Vận chuyển 45 bánh heroin. Tám khai vận chuyển thuê số ma túy trên cho Chu Đình Tuyên đang điều khiển xe ô tô đi phía trước. Quá trình điều tra xác định, các bị can trong vụ án này đã mua bán trái phép 799 bánh heroin. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Văn Quý, sinh năm 1974, trú tại thôn An Ninh, xã Hoàng Lương, huyện Hiệp Hòa, Bắc Giang về tội đe dọa giết người. Vào khoảng đầu năm 2016, do bức xúc với vợ chồng anh Dương Văn Cường, trú tại thôn Bảo An, xã Hoàng An, huyện Hiệp Hòa.
Và cho rằng việc vợ chồng anh Cường khởi kiện vợ chồng Lê Thị Thịnh là chỗ có quan hệ thân thiết với mình là sai trái.
Nên Trần Văn Quý đã nảy sinh ý định sử dụng mìn kích nổ tại cửa nhà anh Cường để đe dọa.
Vào dạng sáng ngày 28 tháng 1 năm 2016.
Quan sát thấy nhà anh Cường tắt điện, Quý đã đi bộ đến cửa nhà, sử dụng điếu thuốc lá đang hút.
Châm vào dây cháy chậm của quả mìn rồi đi nhanh ra khu vực để xe ô tô, chờ quả mìn phát nổ, sau đó rời khỏi hiện trường.
Vụ nổ khiến cửa cuốn của gia đình anh Cường bị hư hỏng nặng, ước tính thiệt hại tài sản là gần 10 triệu đồng.
Vụ nổ mìn này đã gây hoang mang trong dư luận quần chúng nhân dân trên địa bàn.
Trong đêm qua, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã đấu tranh với 8 nghi can để làm rõ vụ hai nhóm đối tượng hẹn nhau huyết chiến tại khu vực đồi thông Hai Mộ, gần hồ Than Thở, thành phố Đà Lạt.
Trước đó vào khoảng 17 h ngày 20 tháng 4, khi nhận được tin báo có hai nhóm thanh niên tại thành phố Đà Lạt và huyện Lâm Hà chuẩn bị đánh nhau tại khu vực trên.
Công an thành phố Đà Lạt đã bố trí lực lượng ngăn chặn.
Tại khu vực hồ Than Thở, khi phát hiện có lực lượng công an.
Nhóm đối tượng ở huyện Lâm Hà đã bỏ chạy thoát thân.
Lực lượng công an đã truy bắt và tìm thấy nhiều hung khí là đao, mác, mã tấu, kiếm, rượu phát được giấu trong một bụi cây gần đó.
Lực lượng công an đã truy bắt được 7 người thuộc nhóm thanh niên ở huyện Lâm Hà.
Cùng thời điểm, công an thành phố Đà Lạt đã truy xét nhóm côn đồ Đà Lạt đang có mặt tại khu vòng xoay đường 723.
Tuy nhiên nhóm này bỏ chạy nên hiện mới chỉ tạm giữ được một người là Nguyễn Lê Duy Quang.
Bước đầu, các nghi can trên khai nhận vì mâu thuẫn từ trước, hai nhóm đã hẹn nhau để thanh toán.
Nhưng rất may mắn đã được phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Số thanh niên này hầu hết là đối tượng có tiền án, tiền sự và nghiện ma túy.
Đối tượng Nguyễn Đức Thịnh sinh năm 1979, trú ấp 1, xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành.
Vừa bị công an huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước bắt khẩn cấp về hành vi trộm cắp tài sản.
Trong khi tổ chức tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường giao thông trên địa bàn huyện Chơn Thành.
Các trinh sát hình sự công an huyện Trân Thành đã nhận được tin báo có đối tượng vừa gây ra vụ trộm xe mô tô.
Tại ấp 3A, xã Minh Hưng.
Tiến hành truy xét, lực lượng công an đã bắt giữ được Nguyễn Đức Thịnh khi đối tượng đang điều khiển chiếc xe trộm được.
Khám xét trên người Thịnh, lực lượng công an thu giữ một khẩu súng bắn đạn bi và một bộ đồ phá ổ khóa xe mô tô.
Tại cơ quan công an, Thịnh đã khai nhận toàn bộ hành vi trộm cắp của mình.
Được biết, Nguyễn Đức Thịnh là đối tượng nghiện ma túy, không có nghề nghiệp ổn định và đã có 4 tiền án.
Thông tin về việc bắt giữ và khởi tố các đối tượng cướp và trộm cắp tài sản có trong cụm tin vắn sau đây.
Ngày 20 tháng 4, Công an huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang đã khởi tố đối tượng Nguyễn Văn Nguyên.
Chú xã An Thượng, huyện Yên Thế về tội cướp giật tài sản.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 25 tháng 3, tại đường thuộc địa phận xã Đức Thắng, huyện Hiệp Hòa.
Đối tượng Nguyên đã cùng một đối tượng khác đi trên chiếc xe máy nhãn hiệu Exciter cướp giật chiếc túi xách của chị Nguyễn Thị Kim.
Bên trong túi xách của chị Kim có hơn 7 triệu đồng và một số giấy tờ cá nhân.
Sau khi nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Hiệp Hòa đã tóm gọn đối tượng Nguyên, đối tượng còn lại đang bỏ trốn khỏi địa phương.
Công an thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Đình Quang, trú tại phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái về hành vi trộm cắp tài sản.
Đối tượng Quang khai nhận vào ngày 17 tháng 4, Quang đến cửa hiệu cầm đồ của gia đình anh Lê Việt Anh thuộc tổ 22 phường Yên Ninh.
Tại đây, sau khi quan sát thấy đèn trong cửa hiệu đã tắt, xung quanh không có người qua lại, đối tượng đã dùng thanh sắt mang theo phá khóa cửa hiệu.
Sau đó lấy trộm nhiều tiền mặt và nhiều tài sản khác.
Đến ngày 19 tháng 4, đối tượng Quang đã bị lực lượng công an thành phố Yên Bái bắt giữ cùng toàn bộ tang vật tại nhà riêng.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mường La, tỉnh Sơn La cho biết, đối tượng Mùa A Trang, sinh năm 1999.
Trú tại bản Trông Dư Tẩu, xã Triềng Công, huyện Mường La, đã ra đầu thú về hành vi mua bán người.
Ngày 8 tháng 4, chị Hàng Thị Vư, chú tại xã Triềng Công, huyện Mường La, đến trình báo với cơ quan công an.
Việc chị bị đối tượng Mùa A Trang cùng một đối tượng khác tên là Nổ, trú tại huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, lừa bán sang Trung Quốc và may mắn trốn thoát trở về.
Khi phát hiện chị Hàng Thị Vư quay về, đối tượng Mùa A Trang đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Công an huyện Mường La đã phối hợp với công an xã Triềng Công, huyện Mường La và gia đình vận động y ra đầu thú.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra xử lý.
Một vụ vận chuyển gần 5 tạ thịt động vật đã bốc mùi hôi thối trên xe tải vừa bị công an huyện Krông Bách, tỉnh Đắk Lắk phát hiện và xử lý.
Qua công tác theo dõi, lực lượng cảnh sát kinh tế công an huyện Krông Bách đã phát hiện trên xe tải biển số 47C 07480 do tài xế Phạm Văn Vân điều khiển đang chở 6 thùng xốp bên trong đựng 460 kg thịt động vật đang bốc mùi hôi thối.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Phạm Văn Vân không xuất trình được giấy tờ nào chứng minh nguồn gốc số thịt trên.
Quá trình làm việc, tài xế Vân khai nhận trở thuê số hàng trên cho một người đàn ông không rõ lai lịch từ Quảng Nam về thành phố Buôn Ma Thuột.
Còn tại Lâm Đồng, đoàn kiểm tra liên ngành an toàn vệ sinh thực phẩm huyện Di Linh đã tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh thực phẩm tại xã Hòa Ninh, huyện Di Linh, đã phát hiện 350 kg thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đoàn liên ngành của huyện Di Linh đã kiểm tra cơ sở kinh doanh thực phẩm Thủy Hợp và cơ sở kinh doanh bò bê Thành Đạt tại thôn 4, xã Hòa Ninh, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Qua kiểm tra tại cơ sở kinh doanh thực phẩm Thủy Hợp, đoàn đã phát hiện 109 kg thực phẩm gồm chim cút, tim, bao tử không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại cơ sở kinh doanh bò bê Thành Đạt, đoàn đã phát hiện 22 kg tim và đùi gà không rõ nguồn gốc và hơn 2,5 tạ thịt bò bê không có dấu kiểm dịch.
Ngoài ra, cả hai cơ sở trên đều không có sổ ghi chép nhập xuất nguyên liệu, không có giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn vệ sinh thực phẩm.
Trước những sai phạm trên, đoàn đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với hai cơ sở kinh doanh, đồng thời tịch thu toàn bộ số thực phẩm để tiêu hủy theo quy định của pháp luật.
Bên cạnh những thuận lợi để phát triển kinh tế xã hội, thì đây còn là địa bàn các đối tượng lợi dụng buôn bán, vận chuyển hàng lậu, hàng giả, các loại hàng cấm, trong đó có thực phẩm bẩn.
Bốn vụ buôn bán, vận chuyển thực phẩm bẩn không rõ nguồn gốc, trên 500 kg nội tạng động vật, 450 kg thực phẩm khô, hơn 1.200 chai lọ thực phẩm đóng hộp và chất cấm sử dụng trong chăn nuôi bị thu giữ và tiêu hủy.
Đây là con số thống kê từ đầu năm 2016 đến nay của Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Sự truy bắt của lực lượng chức năng, các đối tượng sử dụng nhiều phương thức, thủ đoạn hết sức tinh vi. Trong đó, chúng đã lôi kéo một bộ phận cư dân biên giới thiếu hiểu biết, hám lợi để vận chuyển thực phẩm bẩn từ biên giới vào sâu trong nội địa nước ta. Các đối tượng đã xảo quyệt là khi giao hàng cho bà con vận chuyển qua đồi đó thì bắt bà con phải đóng tiền đặt cọc, nếu bị mất hàng thì bà con sẽ phải chịu mất tiền. Do vậy khi lực lượng chức năng.
Truy bắt thì các đối tượng thường kích động bà con với sự sợ mất tiền nên bà con là thường xuyên tập trung đông người chống đối để cướp lại hàng hóa bị bắt giữ.
Còn trên khi đã vượt qua đồi, các đối tượng thường thuê những người không công ăn việc làm, vận chuyển bằng mô tô, ô tô đi với tốc độ cao, lạng lách đánh võng trên đường quốc lộ.
Trước tình trạng thực phẩm bẩn tràn lan trên thị trường, cùng với sự vào cuộc của các ngành chức năng, thì ý thức tiêu dùng của người dân cũng đóng góp một phần lớn vào công cuộc đấu tranh với nạn thực phẩm bẩn.
Để tránh mua phải thực phẩm bẩn, người dân đã phải tự biết cách để bảo vệ mình.
Đặc biệt, tại các bếp ăn tập thể, điển hình như các trường học đã tăng cường siết chặt hơn trong việc quản lý thực phẩm đầu vào.
Huyện Cao Lộc có tổng số 50 trường thuộc cả ba cấp và ba cơ sở mầm non với trên 8.700 học sinh ăn bán trú.
Mỗi ngày, mỗi trường tiêu thụ khoảng 50 kg thực phẩm để chế biến thức ăn cho học sinh.
Việc theo dõi, quản lý tốt sức khỏe của học sinh gắn liền với việc đảm bảo an toàn thực phẩm trong bữa ăn đã được ngành giáo dục huyện chú trọng.
Do đó, việc lựa chọn thực phẩm sạch cho học sinh luôn được các nhà trường quản lý chặt chẽ.
Nhiều năm qua, trên địa bàn huyện không có vụ ngộ độc thực phẩm nào xảy ra trong các trường học.
Đây là một thành công lớn để ngăn chặn thực phẩm bẩn vào trường học.
Đối với việc lựa chọn thực phẩm ở trong nhà trường thì trước hết chúng tôi lựa chọn nhà cung cấp thực phẩm.
Có uy tín, có đăng ký kinh doanh và có chứng nhận vệ sinh an toàn thực phẩm để ký hợp đồng ngay từ đầu năm học.
Và đối với việc kiểm tra thực phẩm đầu vào thì nhà trường đã Sẽ được phổ biến trong khoảng 32 đến 37 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, từ ngày 21 đến ngày 23, mây thay đổi, có mưa vài nơi, ngày nắng, vùng núi phía Bắc khả năng có nắng nóng kể từ ngày 23.
Nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 33 đến 36 độ.
Về đêm đến sáng, nhiệt độ phổ biến từ 23.
Đối với các tỉnh Tây Nguyên, tình trạng nắng nóng đã có dấu hiệu thuyên giảm hơn, đặc biệt trong những ngày tới.
Mức nhiệt phổ biến chỉ ở trong khoảng 34 đến 36 độ, một số điểm có thể lên đến 37 độ.
Chúng ta cũng cần lưu ý đề phòng những cơn mưa dông cục bộ vào chiều tối có thể kèm theo những hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới, tình trạng nắng nóng vẫn tiếp tục diễn ra.
Tuy nhiên cường độ có phần suy giảm hơn nhưng vẫn đạt ngưỡng 35.
Cùng với độ ẩm ban trưa xuống khá thấp, chỉ khoảng 40 đến 60%, nên chúng ta cần đặc biệt lưu ý đến việc bổ sung những thực phẩm mát có lợi cho sức khỏe.
Hạn chế làm việc và lưu thông ngoài trời trong thời điểm nắng gắt để tránh cảm nắng, say nắng.
Bản tin 113 online vào lúc 11 giờ 30 ngày hôm nay đến đây là kết thúc.